Đây là các quy tắc đầu tiên trên thế giới về AI và dự kiến phiên bản hoàn chỉnh của đạo luật sẽ được thống nhất và có thể sẽ có hiệu lực vào cuối năm 2025.
Sau Liên minh châu Âu EU, nhiều quốc gia trên thế giới như là Mỹ, Anh, Brazil cũng tiếp bước trong việc dự thảo luật quản lý AI.
Có thể nói là việc phát triển mạnh mẽ của AI trong thời gian qua đã đặt ra bài toán về cơ chế pháp lý để quản lý công nghệ này.
Và chúng ta sẽ cùng chia sẻ với nhau về câu chuyện này trong phần sau.
Còn bây giờ, chương trình xin được bắt đầu với thông tin trong tiểu mục Cảnh báo số.
Cảnh báo dịch vụ làm căn cước công dân giả để lừa đảo.
Cục An toàn Thông tin cảnh báo các đối tượng đăng tải bài viết trên nhiều hội nhóm quảng cáo dịch vụ nhận làm căn cước công dân giả hoặc làm căn cước công dân giả gắn chip phôi chuẩn 2000.
Khi có nạn nhân liên hệ, các đối tượng yêu cầu họ chuyển khoản đặt cọc, sau đó chiếm đoạt và chặn mọi liên lạc.
Ngoài ra, còn có trường hợp trả căn cước công dân nhưng không giống quảng cáo.
Có hình dạng mẫu mã đơn giản, dễ dàng phân biệt thật giả bằng mắt thường.
Tuy nhiên, mục đích chính của các đối tượng là tìm kiếm nạn nhân cung cấp thông tin căn cước công dân thật để áp dụng kỹ thuật như ghép ảnh chân dung.
Sử dụng công nghệ in, gắn miếng kim loại, làm giả căn cước công dân nhằm đăng ký mở tài khoản ngân hàng trực tuyến.
Qua đó thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt khác hoặc chiếm quyền, điều khiển và khai thác dữ liệu cá nhân của nạn nhân từ hình thức trên.
Cá nhân trên căn cước công dân, Cục An toàn thông tin khuyến cáo người dân cần có những biện pháp bảo mật đối với thông tin cá nhân quan trọng.
Thủ đoạn của tội phạm lừa đảo đầu tư tiền kỹ thuật số.
Theo thống kê của Bộ Thông tin và Truyền thông, tại Việt Nam có gần 26 triệu người sở hữu tiền kỹ thuật số.
Trong khi nhà nước chưa công nhận bất cứ loại tiền kỹ thuật số nào.
Đáng nói là số nạn nhân bị lừa đảo liên quan đến tiền kỹ thuật số tại Việt Nam chiếm tới 2/3 số vụ lừa đảo trên không gian mạng.
Một trong số các sàn đầu tư lừa đảo là ứng dụng có tên Token Pocket.
Các đối tượng đã lôi kéo và thu hút hàng nghìn người tham gia đầu tư rồi bất ngờ đóng tài khoản của nạn nhân để chiếm đoạt tiền.
Hình thức chung là mạo danh các sàn đầu tư nước ngoài hoặc giả mạo công ty để tạo trang web, ứng dụng đầu tư lừa đảo.
Cục An toàn Thông tin khuyến cáo người dân luôn cảnh giác cẩn trọng trước các lời đề nghị về hoạt động đầu tư trên không gian mạng.
Trong 50 năm qua, chúng ta đã chứng kiến các cuộc cách mạng máy tính, cách mạng Internet, cách mạng di động và cách mạng điện toán đám mây.
Một số chuyên gia về trí tuệ nhân tạo nhận định rằng cách mạng AI sẽ thay đổi thế giới nhiều hơn tất cả các cuộc cách mạng trên trong 50 năm qua cộng lại.
Cuộc cách mạng AI sẽ tạo ra bước phát triển vượt bậc của công nghệ phục vụ con người, nhưng cũng đòi hỏi phải tăng cường hợp tác để tối đa hóa lợi thế và giảm thiểu rủi ro.
Tuần lễ số quốc tế Việt Nam năm 2023 được tổ chức tại tỉnh.
Quảng Ninh vào trung tuần tháng 12 đã có sự tham gia của các lãnh đạo quan chức cấp cao từ nhiều nước trên thế giới, các tổ chức quốc tế và tập đoàn công nghệ đến từ 22 quốc gia.
Điểm nhấn của tuần lễ số quốc tế Việt Nam năm 2023 là hội nghị bàn tròn về phát triển và ứng dụng trí tuệ nhân tạo diện hẹp trong nền kinh tế số.
Đây là chủ đề thu hút sự quan tâm lớn nhất hiện nay từ giới công nghệ đến từ các nhà hoạch định chính sách trên toàn thế giới.
Cuộc cách mạng AI mang đến cơ hội cho tất cả các quốc gia, đặc biệt là những quốc gia thích ứng nhanh.
Sẵn sàng thay đổi và đón nhận sự thay đổi. Ước tính tác động của AI đối với kinh tế Đông Nam Á có thể lên tới 1.000 tỷ đô la Mỹ vào năm.
2030. AI tạo sinh hay là gọi là Generative AI nó đã là một cái thay đổi rất lớn cho cuộc sống.
Nó thay đổi đến nhận thức của mọi người, mọi người đều biết đến các công nghệ về AI nhiều hơn trong qua.
ChatGPT là một ví dụ của AI tạo sinh.
Chỉ sau 2 tháng ra mắt từ tháng 12 năm 2000.
Một mô hình AI biết tuốt đã có hàng trăm triệu người sử dụng.
Và tới nay, đã có hàng tỷ người tiếp cận AI này thông qua hàng loạt công cụ tích hợp.
Tác động của ChatGPT vượt xa khỏi lĩnh vực giải trí trò chuyện thông thường.
AI này nhanh chóng khiến giới lập trình, ngành giáo dục, sản xuất nội dung, quảng cáo đều xôn xao.
Việt Nam cũng sớm bắt nhịp với ChatGPT trong một thị trường đầy sôi nổi và tiềm năng.
Công nghệ AI đang một cái xu thế nó rất là mạnh, nó phát triển từng ngày từng ngày.
Nó dần dần trở thành một cái phần trong cuộc sống của chúng ta.
Từ những cái công nghệ kiểu như kiểu là ChatGPT, chatbot.
Hay những công nghệ mà nhận diện khuôn mặt hay nhận diện vân tay các thứ.
Thì nó là một phần quan trọng nhằm nâng cao những cái hiệu suất của nơi làm việc của nhà máy.
Hoặc nó có thể thay thế một phần con người trong những công việc mà nặng nhọc khó khăn.
Lần đầu tiên có một cái công nghệ AI nó tiếp cận gần với mình đến như vậy.
Thì nó là một công cụ vừa có thể hỗ trợ học tập này, vừa có thể nói chung là giúp ta tìm kiếm được những.
Thông tin, có những điều con người không làm được.
Hiện tại thì em ở ký túc xá thì trong phòng em có 10 người thì em thấy là đa số là các bạn cũng sử dụng phần mềm này.
Bàn luận rất nhiều về ChatGPT.
Và người ta lo lắng rằng nếu mà hiện tại nếu mà ChatGPT, mấy cái những mà AI chatbot này còn phát triển thì loài người sẽ dần dần phụ thuộc vào nó.
Đem lại những sự thuận lợi trong cuộc sống và trong tất cả các lĩnh vực.
Tiềm năng rất là lớn, sẽ giúp các nhà sáng tạo nội dung hoặc là các nhà xuất bản sẽ có những cái áng và lôi cuốn.
Hoặc là giúp ích rất nhiều cho marketing.
Trong lĩnh vực quảng cáo và PR.
Mình nghĩ rằng là những cái công nghệ này nó luôn là những người bạn, một người trợ thủ đắc lực cho con người.
Sau một năm phủ sóng toàn cầu, ChatGPT đã tạo ra những thống kê đáng nể.
Chỉ trong năm 2023, ChatGPT có gần 15 tỷ lượt truy cập, 181 triệu người dùng, 1,5 tỷ lượt truy cập hàng tháng.
Công cụ AI toàn cầu năm 2023 phát triển vượt bậc với gần 24 tỷ lượt sử dụng, 3,5 tỷ lượt sử dụng hàng tháng.
Đến nay, thế giới có gần 36.000 công ty AI hoạt động khắp các lĩnh vực.
Đến năm 2025 sẽ có tới 97 triệu người sẽ làm việc trong lĩnh vực AI.
Giá trị thị trường AI năm 2023 lên đến 208 tỷ đô la Mỹ và dự báo là sẽ còn tăng gấp 9 lần lên mức là 1.800 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030.
Trong đó, quy mô thị trường AI của Việt Nam năm 2023 là 542 triệu đô.
La Mỹ. Làn sóng AI là cơ hội phi thường cho Việt Nam, đây cũng là khẳng định của ông Jensen Huang, Chủ tịch tập đoàn Nvidia.
Vừa đến Việt Nam và đặt nhiều cam kết xây tổ đại bàng về lĩnh vực AI và bán dẫn tại giải đất hình chữ S.
Ông Jensen Huang nhấn mạnh, Việt Nam có một nguồn tài nguyên đáng quý là nhân lực các kỹ sư công nghệ tài năng.
Đây chính là nền tảng cực kỳ quan trọng trong phát triển bán dẫn và AI.
Rất nhiều nhà khoa học thiết kế máy tính trên thế giới là người Việt Nam.
Chúng ta cần khích lệ họ trở về Việt Nam. Chúng ta có thể tạo ra trí tuệ nhân tạo và chip ở đây.
Một thế hệ mới của trí tuệ nhân tạo tại Việt Nam. Chúng tôi sẵn sàng hợp tác, hướng dẫn để nâng cao nguồn nhân lực và hạ tầng AI.
Nvidia đang chiếm 70% doanh số toàn cầu về chip AI và mọi công ty AI đều cần phần cứng của tập đoàn có vốn hóa 1.200 tỷ đô la Mỹ này.
Việc Nvidia và Việt Nam đạt được các bước tiến hợp tác sẽ mở ra thêm nhiều kỳ vọng cho các doanh nghiệp Việt trong cuộc đua AI.
Đây sẽ là cơ hội cho Việt Nam bằng cách nắm bắt cơ hội và tận dụng lợi ích của.
AI.
Sẽ có khả năng phát triển đột phá và bắt kịp các nước phát triển.
Trí tuệ nhân tạo đang được sử dụng ngày càng nhiều trong lĩnh vực tài chính ngân hàng, chăm sóc sức khỏe, giáo dục, thương mại điện tử, marketing.
Giờ đây chúng ta có thể tiếp cận với những dịch vụ được cá nhân hóa cao mọi lúc, mọi nơi.
Mặc dù tạo ra nhiều lợi ích, nhưng AI cũng không tránh khỏi những thiếu sót của mình.
Các vấn đề mà AI tạo ra đang và sẽ ảnh hưởng đáng kể đến xã hội, vấn đề bản quyền và quyền công dân của mỗi người.
Vì vậy cần phải có khuôn khổ AI để đảm bảo việc phát triển và sử dụng công nghệ này tuân theo những quy chuẩn nhất định.
Những bức ảnh anime được AI xử lý ngày càng lan rộng trên Facebook trong thời gian gần đây.
Trước đó, trào lưu tạo ra hình ảnh đại diện bằng trí tuệ nhân tạo trên cơ sở dữ liệu hình ảnh cá nhân cũng được nhiều người dùng mạng xã hội hưởng ứng.
Đến nay đã có khoảng 45 triệu hình ảnh như thế này được tạo ra bởi 2,1 triệu người dùng tại Việt Nam.
Dù được người dùng mạng xã hội yêu thích, nhưng trào lưu này lại tiềm ẩn nhiều rủi ro liên quan đến bảo vệ hình ảnh cá nhân và quyền riêng tư.
Có thể thấy là bây giờ AI là nó có thể tạo ra rất nhiều những cái tài liệu như thế, từ hình ảnh rồi giọng nói để giả giả danh người khác.
Từ đấy nếu như mà không có những cái đạo luật mà để ngăn chặn những điều đấy hay kiểm soát AI thì quả thực là nó thể.

ai có thể đem lại những cái mối nguy hiểm rất là lớn cho xã hội
AI có những điểm lợi là rất là thuận tiện, nhưng bên cạnh đó thì cũng có những cái vấn đề liên quan đến bảo mật cũng như là thông tin cá nhân của mỗi người. Thì khi đấy chúng ta cần phải phát triển và có những cái nhận thức và những cái kiến thức về AI thì chúng ta sẽ.

Cũng theo một kết quả thử nghiệm của Phó giáo sư Trần Thanh Long cho thấy.
trên chín mươi bài kiểm tra của fast promote thì ai cứ nhận đượclevel và cách áp dụng
Của một khoa thuộc trường đại học này có thể giải bằng AI với điểm A cộng.
Con số này đặt ra câu hỏi làm sao để AI trở thành công cụ đơn thuần.
và không bị lạm dụng là một bài toán không hề đơn giản.
Quan trọng nhất là mình phải tạo ra được những cái hệ thống AI an toàn.
An toàn theo nghĩa là về mặt an toàn về mặt an ninh, không thể dễ bị hack.
Không thể dễ bị lạm dụng và nó ngay từ khi đầu khi mình thiết kế hệ thống ấy.
Là mình phải chú ý đến những điểm này.
Ra các cái dịch vụ như OpenAI thì rất là tốt.
Nhưng mà nó sẽ gặp các cái vấn đề liên quan tới privacy.
Ví dụ như là dữ liệu mình phải để ở server ở nước ngoài.
Nó không được bảo vệ bởi luật pháp Việt Nam.
Thứ hai là cái khả năng mà mình có thể customize nó cho những cái trường hợp sử dụng đặc biệt ở Việt Nam.
Ví dụ các doanh nghiệp Việt Nam muốn xây dựng các cái chatbot.
Hoặc là muốn customize những thứ nhỏ nhỏ.
Giống như các cái công ty khác thôi, chỉ là mình lấy từ những cái nguồn dữ liệu có sẵn.
Nhưng mà ở Zalo được cái sẽ có sự đầu tư về mặt hạ tầng.
Ví dụ Zalo sẽ được đầu tư về mặt máy móc.
Thì do đó là từ đó giúp cho mình cái quá trình thực nghiệm các cái mô hình ngôn ngữ một cách nhanh chóng hơn.
ChatGPT trong một năm ra mắt cũng để lại nhiều câu chuyện bỏ ngỏ dư luận.
Đầu tiên là về an toàn AI đang có sự vào cuộc của cơ quan quản lý ở nhiều quốc gia.
Và các đạo luật chặt chẽ.
Thêm vào đó là mối nguy hại khi các mô hình ngôn ngữ lớn đang can thiệp trực tiếp vào giáo dục.
Nghiêm trọng hơn là sự hỗn loạn bản quyền và sự phức tạp, khó phân định của sáng tác AI.
Điều này đặt ra những thách thức khi giải quyết vấn đề việc làm.
Và bảo đảm cạnh tranh công bằng trong tương lai.
Năm 2024 được nhiều chuyên gia công nghệ dự đoán sẽ là năm bùng nổ các công nghệ và giải pháp AI.
Sẽ có nhiều mô hình AI mới ra mắt trong năm 2024 liên quan đến phân tích văn bản từ ảnh.
Tạo ảnh từ văn bản và video sang văn bản.
Rõ ràng là trí tuệ nhân tạo đã tạo ra những cuộc cách mạng vượt bậc.
Trong đời sống kinh tế, xã hội, phục vụ con người.
Tuy nhiên, trí tuệ nhân tạo cũng đang đối.
Diện với những vấn đề không chỉ tại Việt Nam mà trên toàn cầu.
Làn sóng AI do OpenAI khơi mào khiến các ông lớn công nghệ như Google, Amazon, Apple.
Cũng có những động thái mới.
Bởi theo các chuyên gia, phía thống trị AI nhiều khả năng sẽ quyết định cách thức vận hành.
Của các công cụ tìm kiếm thương mại điện tử, giải trí, dịch vụ.
Hiện nay, Google cũng ra mắt một AI với khả năng suy luận phức tạp có tên gọi là Gemini.
Tiếp đó, những mô hình ngôn ngữ dành riêng cho nội bộ, khu vực quốc gia cũng phát triển.
Theo ChatGPT, chẳng hạn như Phở GPT là một AI Việt được đào tạo thuần Việt về văn phong kiến thức.
Cuộc cạnh tranh khốc liệt trên đường đua công nghệ này đang đặt ra không ít thách thức trên nhiều phương diện.
Thách thức đầu tiên đối với AI chính là tính minh bạch và trách nhiệm của các kết quả của AI đưa ra.
Các quyết định này thì có tác động rất là lớn với con người, nhưng khi muốn xác định tính tin cậy.
Và trách nhiệm của các quyết định này thì gần như là không thể.
Thứ hai thì là về an toàn, an ninh và quyền riêng.
Sự gia tăng về cái lượng dữ liệu mà AI phân tích và sử dụng cũng là cái tăng cái nguy cơ mất an toàn an ninh thông tin.
Bảo mật dữ liệu cá nhân của tổ chức.
Quản lý quyền riêng tư sẽ trở thành một thách thức rất là lớn, đặc biệt là khi AI sử dụng quá nhiều dữ liệu của cá nhân.
Mà không có các biện pháp bảo vệ đầy đủ.
Ví dụ như các quy định chính sách này, các tiêu chuẩn quy chuẩn kỹ thuật, ta cũng còn phải có những khó khăn nhất định.
Ví dụ như là nguồn lực dành cho nghiên cứu và phát triển AI tại Việt Nam còn hạn chế.
Thiếu nhân lực chất lượng cao trong lĩnh vực AI.
Điều này cũng có thể khiến cho chúng ta khó có thể tận dụng được tối đa tiềm năng của AI.
Sự tác động của xã hội đối với của AI, việc ứng dụng AI ngày càng phổ biến như hiện nay.
Thì tới mọi ngành, mọi lĩnh vực có thể dẫn đến mất việc làm này, thất nghiệp này, chênh lệch giàu nghèo và các vấn đề xã hội khác.
Năm 2023, nhiều người dùng mạng xã hội đã bị lừa đảo bằng công nghệ deepfake.
Các đối tượng sử dụng công nghệ Deepfake AI để tạo sẵn những video rất khó phân biệt thật giả.
Có hình ảnh, giọng nói của cá nhân người dùng để phục vụ cho kịch bản lừa đảo.
Theo dự đoán của các chuyên gia, việc sử dụng công nghệ AI để lừa đảo trên không gian mạng.
Có thể gia tăng mạnh trong thời gian tới.
Không đơn thuần chỉ là deepfake, sự kết hợp của deepfake với ChatGPT hay nhiều công nghệ AI khác.
Có thể được sử dụng để tạo ra nhiều kịch bản lừa đảo tự động, phát tán tin giả tới đông đảo người dùng.
Giữa một cái công cụ AI có thể viết ra tất cả các nội dung sáng tạo khác nhau.
Kết hợp với một cái công cụ AI khác là tạo một cái video hình ảnh hàng loạt.
Giả mạo bất kỳ ai, dù là nguyên thủ của một quốc gia hay là một cái ca sĩ, diễn viên nổi tiếng.
Khi mà hai cái công cụ này kết hợp với nhau ấy, tôi nghĩ sẽ tạo ra vô số kịch bản lừa đảo tự động.
Tin giả và rất khó phân biệt đâu là giả, đâu là thật.
Tôi cũng có một số cái lời khuyên về cái việc thực hiện an toàn trên không gian mạng cho AI.
Ví dụ như là chúng ta chỉ sử dụng các ứng dụng AI từ các nhà cung cấp uy tín.
Không chia sẻ thông tin cá nhân của bạn với các ứng dụng AI mà chúng ta không biết rõ.
Hoặc là chưa tin tưởng.
Chúng ta kiểm tra kỹ các cái cài đặt quyền riêng tư và các đối ứng dụng này.
Thực ra thì nói về vấn đề dữ liệu là dữ liệu để dùng để mà tạo ra AI.
Chứ không phải là AI thu dữ liệu.
Cho nên là cũng như là các cái công nghệ khác thôi.
Cái công nghệ nào thì nó có mặt trái của nó cả.
Thì AI cũng là vậy, mặc dù là nó cũng hỗ trợ chúng ta rất là nhiều.
Trong cuộc sống, trong công việc, thậm chí là trong học tập và nghiên cứu.
Nhưng mà nó cũng có những mặt trái nếu như chúng ta dùng không đúng.
Thế thì cái mà tôi muốn nhấn mạnh ở cái chỗ này là do người dùng.
Còn công nghệ thì nó vẫn chỉ là các cái công nghệ về tính toán.
Để mà đưa ra các cái nội dung dựa trên các cái tính toán có sử dụng nó như thế nào.
Ví dụ như thế này, chúng ta có thể sử dụng những cái công nghệ để mà sinh ra các cái bức ảnh.
Nghệ thuật. Nhưng mà có ai đó cũng có thể lại sử dụng những cái công nghệ đó.
Để sinh ra các cái khuôn mặt giả chẳng hạn, thì đấy là do người dùng.
Còn về dữ liệu thì để mà sinh ra được các cái mô hình AI.
Ví dụ như ChatGPT bây giờ thì Google người ta cũng đã collect các cái nguồn tài nguyên.
Về dữ liệu trên toàn thế giới, ví dụ như là các cái văn bản, các cái website.
Thì đấy là cũng có. Thì.
Còn về vấn đề an toàn về dữ liệu cá nhân thì tùy vào ứng dụng.
Và tùy vào cái cách mà chúng ta nhìn nhận như thế nào.
Chứ bình thường thực ra là AI họ không lấy mất dữ liệu của chúng ta.
Nhiều quốc gia đã nhận ra tầm quan trọng của cuộc cách mạng AI.
Và một số quốc gia đã có chiến lược AI quốc gia.
Liên Hợp Quốc và Liên minh Viễn thông Quốc tế đã xác định AI là lĩnh vực hợp tác quan trọng.
và đã tổ chức nhiều hội nghị về chủ đề AI for Good.
Sự phát triển của AI mang lại cả cơ hội và thách thức cho tất cả.
Các quyết định về cách sử dụng và điều chỉnh AI sẽ đóng vai trò quyết định trong việc định hình tương lai.
Tham khảo các kinh nghiệm quốc tế thì tôi cũng thấy Việt Nam cần có một số cái bước triển khai cụ thể.
Để tăng tốc cái quá trình này.
Bao gồm như là trước hết là chúng ta cần phải có những cuộc hội thảo.
Tọa đàm nghiên cứu chuyên sâu các vấn đề này.
Bao gồm đầy đủ các đại diện của các bên liên quan.
Ví dụ như là cơ quan quản lý nhà nước này, các tổ chức nghiên cứu khoa học kỹ thuật này.
Các viện kinh tế này, các doanh nghiệp, các cơ sở đào tạo.
Để từ đó là chúng ta hiểu rõ hơn các rủi ro và lợi ích của công nghệ này.
Để định hình xây dựng cái cơ sở pháp lý cho chính xác.
Thứ hai là chúng ta cũng cần có cơ chế hợp tác đa phương giữa các quốc gia.
Các tổ chức, các chuyên gia trong lĩnh vực công nghệ này.
Để làm sao tham vấn được các bên, đảm bảo được cái quy định xây dựng được.
Dựa trên kiến thức thực tiễn và phù hợp với xu hướng phát triển.
Trí tuệ nhân tạo sinh ra là để phục vụ con người và nằm trong khuôn khổ quản lý của con người.
Với tư cách thành viên của cộng đồng quốc tế.
Việt Nam sẽ tiếp tục góp phần thúc đẩy AI an toàn, bảo mật và đáng tin cậy trên toàn thế giới.
Tối đa hóa lợi ích của công nghệ, đồng thời giảm thiểu rủi ro vì lợi ích chung.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Nhịp sống số tuần này cũng đã hết.